Sáng nay ngày 12 tháng 8, hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân đã cùng hưởng ứng.
Và tham gia hoạt động hiến máu tình nguyện do Công an thành phố Hà Nội tổ chức.
Hiến tặng hàng nghìn đơn vị máu cho Bệnh viện 19 tháng 8 thủ đô.
Chương trình hiến máu tình nguyện, giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu.
Do Công an thành phố Hà Nội tổ chức đúng vào dịp kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
bốn năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Với sự tham gia của 1.197 cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân thủ đô.
Hàng nghìn đơn vị máu đã được hiến tặng cho nhiều người bệnh.
Trong đó có những cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân đang hàng ngày.
Hàng giờ phải đối mặt với sự hiểm nguy do không có đủ máu để cứu chữa kịp thời.
Đây là hoạt động hết sức có ý nghĩa, không chỉ đóng góp giải quyết tình trạng khan hiếm máu.
Mà còn đề cao và phát huy nghĩa cử cao đẹp, nhân ái của người chiến sĩ công an thủ đô.